Nhân chuyến công tác tại tỉnh Đồng Nai, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm, tặng quà một số gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thủ tướng đã đến thăm gia đình mẹ liệt sĩ Ngô Bạch Tuyết, sinh năm 1940, ở xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Mẹ Tuyết có con trai là liệt sĩ Lý Cây Tâm, hy sinh vào tháng 3 năm 1977 trong lúc chiến đấu đánh quân Phun Rô tại rừng chiến khu D, huyện Vĩnh Cửu.
Tiếp đó, Thủ tướng đã đến thăm gia đình mẹ liệt sĩ Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1924, ở phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Mẹ Thu có con trai là liệt sĩ Nguyễn Đình Thi, hy sinh vào năm 1970 trong lúc chiến đấu tại mặt trận phía Nam.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng đã gặp mặt tập thể lãnh đạo.
Chủ chốt và một số đồng chí nguyên lãnh đạo tỉnh Đồng Nai qua các thời kỳ.
Theo kế hoạch, ngày mai, ngày 6 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì hội nghị phát triển vùng kinh tế trọng điểm phía Nam được tổ chức tại thành phố Biên Hòa.